Nhằm bố trí ổn định dân cư tại các vùng thiên tai, sạt lở đất, vùng đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Hạn chế thiệt hại về người và tài sản do thiên tai, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tỉnh Tuyên Quang đã xây dựng kế hoạch đầu tư công trung hạn, tập trung bố trí và sắp xếp ổn định dân cư.
Cũng như là di dân, tái định cư các dự án thủy lợi, thủy điện giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Tỉnh Tuyên Quang sẽ bố trí nơi ở cho gần 2.000 hộ dân với tổng kinh phí thực hiện trên 872 tỷ đồng.
Ngoài ra, các hộ dân được bố trí sắp xếp lại chỗ ở sẽ được tạo điều kiện để tiếp cận các nguồn vốn vay.
Tạo điều kiện để giúp người dân phát triển kinh tế bền vững.
Trong giai đoạn 2015-2020 bằng nguồn vốn hỗ trợ của Trung ương.
Tỉnh Tuyên Quang đã di rời 553 hộ ra khỏi vùng nguy hiểm bằng hình thức xen ghép và ổn định tại.

Các hộ được sắp xếp di chuyển đến nơi ở mới đều đã ổn định đời sống và sản xuất.
Đặc biệt trong đợt mưa lũ vừa qua không có thiệt hại về người.
Đối với các hộ ở vùng nguy hiểm đã được cảnh báo về nguy cơ sạt lở.
Góp phần hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về tài sản của nhân dân.